Với tinh thần làm tốt, làm hiệu quả để hoàn thành mục tiêu tiêm chủng cho toàn bộ các đối tượng được chỉ định.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 xuyên Tết, không nghỉ một ngày nào.
Nhằm tạo điều kiện cho người dân được tiêm vaccine đầy đủ, tăng tỷ lệ tiêm phủ tại thành phố.
Nhiều điểm tiêm chủng xuyên Tết vẫn được tổ chức tại 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Người dân đến tiêm chủng không cần đăng ký danh sách trước.
Tại khoa cấp cứu Bệnh viện Lê Văn Thịnh, thành phố Thủ Đức, cũng như mọi năm.
Các kíp trực sẽ thay phiên nhau làm việc suốt 24 tiếng.
Điểm đặc biệt của năm nay đó là bên cạnh khám sàng lọc khu phía ngoài, cấp cứu cho bệnh nhân.
Thì các nhân viên y tế có thêm nhiệm vụ mới là tiêm vaccine cho bất cứ người dân nào khi có nhu cầu.
Do các điểm tiêm tại các cơ sở chỉ định tích hợp cùng với khoa cấp cứu của bệnh viện.
Nên dự kiến các điểm tiêm sẽ mở cửa xuyên suốt 24 giờ trong dịp Tết cho đến ngày 28 tháng 2.
Đối tượng được tiêm là toàn bộ trẻ em và người lớn có chỉ định và đến thời gian được tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.